Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm COVID lần 2.
Cho toàn thể cán bộ nhân viên của Bệnh viện Bạch Mai.
Dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có từ 1.400 đến 2.000 mẫu được lấy và mang đi xét nghiệm.
Mười bàn lấy mẫu, danh sách được phân theo các khoa, phòng, được chia theo khung giờ.
Nên khá nhanh chóng và an toàn theo quy tắc một chiều.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai cho cán bộ, nhân viên của Bệnh viện Bạch Mai.
được thực hiện theo đúng quy trình phòng chống lây nhiễm, bảo đảm kết quả chính xác nhất.
Chỉ đạo của Thường trực Thành ủy thì Bệnh viện Bạch Mai đã phối hợp với Sở Y tế, đặc biệt là CDC của thành phố Hà Nội để triển khai các quy trình lấy mẫu thử lần thứ hai cho toàn bộ cán bộ nhân viên của Bệnh viện Bạch Mai để làm sao mà cái quy trình phòng chống lây nhiễm được đảm bảo và cái xét nghiệm, cái test phải đảm bảo lấy đúng quy trình.
Đủ chất lượng để cho kết quả trung thực nhất, chính xác nhất.
Bên cạnh lấy mẫu lần 2 xét nghiệm dịch bệnh COVID-19.
Bệnh viện Bạch Mai còn được hỗ trợ cung ứng thiết bị y tế, lương thực, tài chính.
Đây là việc làm có ý nghĩa rất lớn để cán bộ nhân viên Bệnh viện Bạch Mai.
Yên tâm, vững tin chiến thắng dịch bệnh này.
Tôi nghĩ rằng đây là một trong những cái giúp đỡ, ủng hộ.

Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân cũng như toàn thể nhân dân của thành phố Hà Nội.
Đối với dệt may.
Món quà này không chỉ mang về vật chất, còn mang ý nghĩa rất sức là quan trọng.
Về tinh thần để chúng tôi yên tâm, vững tin vào chiến thắng cái dịch bệnh này.
Cùng với điểm lấy mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Bạch Mai.
Các khu vực kiểm tra nhanh cũng vẫn đang được duy trì.
Các trường hợp dương tính sau kiểm tra nhanh sẽ được xét nghiệm khẳng định bằng real time PCR.
Với test kit do Việt Nam sản xuất cho kết quả sau từ 2 đến 2,5 giờ.
Độ chính xác đạt 100%, trong khi kiểm tra nhanh theo các thông tin chưa chính thức.
thì độ chính xác đạt khoảng 85.